Để hưởng ứng tình yêu bóng đá của người dân, nhiều địa phương đã tổ chức xem bóng đá miễn phí với những màn hình lớn được lắp đặt tại nhiều địa điểm trung tâm.
Đây sẽ là cầu nối giúp người dân xích lại gần nhau hơn và cùng thưởng thức trận chung kết của đội nhà một cách trọn vẹn.
Theo đại diện Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội, để phục vụ tối đa nhu cầu của người dân được theo dõi trận đấu.
Sở cho lắp 15 màn hình LED tại các vườn hoa công cộng, công viên phục vụ bà con xem trận chung kết như vườn hoa Lý Thái Tổ, Lý Tự Trọng, quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục, công viên Thống Nhất, công viên Hòa Bình.
Ngoài ra, màn hình LED còn được trang bị ở các địa điểm sân vận động Mỹ Đình và Hàng Đẫy.
Số màn hình led này hoàn toàn do huy động từ nguồn xã hội hóa.
Tùy từng vị trí, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội sẽ cho lắp đặt các màn hình với kích thước khác nhau từ 60 đến 120 mét vuông.
Đã lâu lắm rồi, nhân dân Việt Nam mới có niềm vui chung từ bóng đá như thế này.
Dù không được cổ vũ trực tiếp tại sân thi đấu, nhưng đây cũng là nguồn động lực to lớn để giúp cho các cầu thủ của chúng ta kiên cường hơn, mạnh mẽ hơn để cùng nhau nỗ lực vì một giấc mơ chung, giấc mơ vươn tầm châu lục của bóng đá Việt.